Vào khuya ngày hôm qua, trên địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hậu quả khiến ít nhất 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương phải nhập viện.
Thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 37B 22806 thuộc Hợp tác xã Vận tải Nghệ An chạy tuyến huyện Đô Lương đi Hà Nội.
Khi đến quốc lộ 1A thuộc phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình đã tông vào một xe máy rồi bị lật nghiêng trên đường.
Vận tốc xe ngay trước lúc xảy ra tai nạn là 64 km một giờ.
Chạy quá tốc độ 4 km một giờ.
Thời điểm xe bị tai nạn là hơn 12 giờ đêm.
Trên xe có 35 người.
Trong số 4 nạn nhân tử vong có 3 người là hành khách, một người là người điều khiển xe máy.
Tất cả đều là nam giới.
Ngoài ra có 6 hành khách bị thương nhẹ.
Sáng ngày hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Ninh Bình đã đến thăm hỏi các nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, xe khách vừa bị tai nạn không được phép lưu thông vào thành phố Ninh Bình.
Có thể chiếc xe trên đã lợi dụng đêm tối để đi vào dẫn đến xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng thành phố Ninh Bình làm rõ.